Không đơn thuần là lạng lách đánh võng, cũng không đơn giản chỉ là không chấp hành hiệu lệnh.
Mà đó là đỉnh điểm của sự liều lĩnh, manh động.
May mắn thì đối tượng bị lực lượng công an khống chế, nếu không thì đối tượng rồ ga tẩu thoát.
Và tiếp tục đe dọa sự an toàn của phương tiện tham gia giao thông phía trước.
Mới đây, 14 đối tượng đua xe trái phép ở huyện Đông Anh, Hà Nội đã bị khởi tố.
Nhóm thanh niên này có hành vi điều khiển xe máy tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe máy.
Tại các tuyến đường Cao Lỗ, đường liên xã Uy Nỗ, Cổ Loa và đường chợ trung tâm thị trấn Đông Anh.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Công an huyện Đông Anh đã triển khai lực lượng tổ chức truy bắt các đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 8 xe máy.
Các đối tượng sử dụng để phóng nhanh bốc đầu.
Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã tuyên phạt nhóm bị cáo.
Tự bỏ cách ly xã hội để tụ tập đua xe trái phép ở Hồ Hoàn Kiếm.
Hai bị cáo Trần Hoàng Lân và Vũ Trung Đức giữ vai trò chính nên phải chịu mức án cao hơn.
Các bị cáo khác là đồng phạm.
Với phán quyết trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lân và Đức.
Lần lượt là 6 và 8 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 6 cho đến 8 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 12 tháng.
Trước đó, Công an quận Hoàn Kiếm đã tạm giữ nhóm hơn 10 đối tượng tụ tập điều khiển xe.
Với tốc độ cao, lạng lách xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Và nhiều tuyến đường phố bất chấp lệnh cách ly phòng chống dịch COVID-19.
Mặc dù biết lực lượng chức năng cắm chốt quanh Hồ Hoàn Kiếm, nhưng các đối tượng vẫn ngang nhiên vi phạm. Đối tượng mà là tụ tập mà điều khiển xe chạy nhanh, lạng lách đánh võng, gây mất an ninh trật tự trên các cái địa bàn công cộng, trong đó thì trong thời gian qua là cụ thể là địa bàn của quận Hoàn Kiếm.
đối tượng vẫn ngang nhiên vì phạt
Còn đây là 14 đối tượng có tuổi đời từ 15 đến 18 tuổi.
Chủ yếu ở tỉnh Phú Thọ.
Nhóm đối tượng này đã sử dụng xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe bằng một bánh.
Lạng lách đánh võng, biển số xe bị che lấp.
Gây mất an ninh trật tự và nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Khoảng 9 giờ tối hôm qua thì em có.
Sử dụng mạng Facebook để nhắn tin cho Kiên và Hoàng.
Để hôm nay đi Tam Đảo.
Thì sáng nay bọn em có tụ tập ở cổng đá vào lúc 8.
Và bọn em di chuyển sang bên Tam Đảo.
Thì bọn em lên Tam Đảo được một nửa đường thì.
Thì người ta bảo là không lên được.
Thì bọn em di chuyển về bên Tây Thiên.
Trên đường đi thì bọn em có.
Vì là bốc đầu, lạng lách đánh võng ạ.
Sau khi được Vui rủ qua mạng Facebook thì em đồng ý ạ.
Và em rủ vài người nữa đi.
Bọn em hẹn nhau ở chỗ cổng đá.
Đền Hùng ạ.
Và đi thì bọn em chọn những chỗ đường vắng.
Em bốc đầu đấy.
Xong từ khi di chuyển trên cổng đá xuống dưới này.
Trước khi bị bắt thì bọn em bốc khoảng mười mấy lần ạ.
Nhóm thanh niên khai nhận Nguyễn Tiến Vui.
Sinh năm 2004.
Ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Nhắn tin qua mạng xã hội Facebook.
Để rủ bạn bè tụ tập đi chơi.
Ở khu du lịch Tam Đảo và Tây Thiên.
Trên đường đi, nhóm đối tượng đã dàn hàng ngang.
Chạy với tốc độ cao.
Liên tục bốc đầu xe.
Lạng lách đánh võng.
Trên địa bàn cả nước.
Cũng như là địa bàn huyện Đông Anh nói chung.
Tại một số địa phương.
Có diễn ra cái tình trạng mà các đối tượng.
Là lạng lách đua xe.
Và khi mà lực lượng chức năng.
Tiến hành mà kiểm tra vây bắt.
Và đã có thương vong.
Và đặc biệt là có thương vong, tử vong.
Cán bộ chiến sĩ công an.
Cái việc đấy là gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Đến tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố cũng như địa bàn huyện Đông Anh.
Và để làm tốt công tác răn đe.
Thì liên ngành nội chính huyện Đông Anh.
Cũng đã xác lập đưa vụ án.
Ra xét xử điểm trong tháng 5.
Nếu như trước đây muốn đua xe.
Tại một địa điểm nào đó.
Các đối tượng thường hẹn địa điểm, thời gian qua điện thoại.
Còn bây giờ chỉ cần thông qua mạng xã hội.
Các đối tượng thanh thiếu niên.
Đã nhanh chóng tụ tập để bắt đầu cho màn dạo chơi.
Với tử thần.
Nhiều vụ việc các đối tượng còn ngang nhiên.
Vừa đua xe vừa dùng điện thoại.
Phát trực tiếp thông qua mạng xã hội.
Đã đến lúc pháp luật.
Cần có những chế tài xử lý nặng hơn.
Như tịch thu xe, tăng phạt tiền.
Tước giấy phép lái xe.
Kể cả tước bằng lái xe vĩnh viễn.
Với những đối tượng.
Vi phạm nhiều lần.
Cần thiết phải xử lý hình sự.
Nếu đối tượng vi phạm liên tục.
Gây tai nạn giao thông cho người đi đường.
Đề nghị là các gia đình.
Mà có con em.
Mà có các biểu hiện hay đi chơi đêm hôm.
Hoặc giao phương tiện.
Cho các lứa tuổi.
Nam thanh niên mới lớn.
Để quản lý sử dụng một cách độc lập.
Đặc biệt là có các hiện tượng mà đi chơi đêm.
Đề nghị là các gia đình là con em là tăng cường cái.
Biện pháp quản lý giáo dục.
Nhắc nhở con em mình.
Không được có những cái việc làm.
Vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là đi chơi đêm hôm.
Nó cũng tiềm ẩn nhiều cái rủi ro.
Và đồng thời là đi chơi đêm hôm cũng dễ phát sinh.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Cái vai trò của gia đình.
Rất là quan trọng.
Bên cạnh đó thì vai trò của nhà trường.
Vì cũng qua cái việc kiểm tra.
Bắt giữ xử lý.
Thì nhiều trường hợp cũng là đang là trong lứa tuổi học sinh.
Cần phải có sự phối hợp quản lý.
Giáo dục của nhà trường.
Một nhóm thanh niên tụ tập.
Đua xe trái phép.
Đã khiến hai chiến sĩ công an tử vong.
Còn người lưu thông cùng chiều bị thương.
Đó có lẽ là.
Bài học đắt giá cho những hành vi nông nổi.
Của những nhóm thanh niên này.
Tệ nạn đua xe từng là vấn đề đau đầu.
Của các cơ quan chức năng cách đây hàng chục năm về trước.
Và hiện vẫn đang có dấu hiệu.
Bùng phát trở lại.
Một cách bất thường.
Hành vi coi thường sự an toàn.
Của người khác cũng như chính bản thân.
Là việc cần lên án và phê phán.
Của cả cộng đồng.
Tình trạng thanh thiếu niên đua xe trái phép.
Gia đình, người thân cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Khi cha mẹ giao tài sản có giá trị cho con.
Là cần giám sát.
Để con sử dụng đúng mục đích chính đáng.
Thực tế cho thấy.
Khi sự việc xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Với những tay đua vị thành niên.
Thì cha mẹ, người giám hộ.
Phải liên đới chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về những hành vi con em mình gây ra.
Do đó các bậc phụ huynh.
Cần đặc biệt quan tâm.
Theo dõi những hành động, việc làm của con em mình.